Thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, Nguyễn Văn Mến.
Trú tại quận Cẩm Lệ vừa bị lực lượng phối hợp của công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Từ tháng 7 năm 2022, Mến lập các tài khoản Facebook lấy tên Dương Ngọc Mai.
Hàng Bãi Nhật, Ngọc Mai đăng bài giao bán xe đạp cũ, xe đạp thể thao.
Với lời quảng cáo hấp dẫn cùng mức giá rẻ hơn thị trường, Mến đã dụ được nhiều người chuyển tiền.
Cọc mua hàng. Tuy nhiên, sau đó đối tượng chặn mọi liên lạc và chiếm đoạt tài sản.
Đến thời điểm bị bắt, Mến đã chiếm đoạt được gần 200 triệu đồng của nhiều bị hại trên cả nước.
Sử dụng để mua ma túy và chơi game online.